Văn phòng Bộ Công an có công điện gửi Giám đốc Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Về việc chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới gần bờ và mưa lớn, công điện nêu rõ.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, công điện số 950, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, công điện số 14 và công điện số 15.
Về công tác ứng phó áp thấp nhiệt đới, mưa lớn.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm công điện số 10.
Của Bộ Công an về chủ động ứng phó mưa lũ tại khu vực miền Trung, theo dõi chặt chẽ tình hình.
Diễn biến áp thấp nhiệt đới, mưa lớn để chủ động triển khai công tác ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, đảm bảo quân số sẵn sàng triển khai nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và phòng chống thiên tai, kịp thời thông tin, tổng hợp báo cáo nhanh về tình hình, diễn biến.